Chào quý vị và các bạn, trong 24 giờ tới, Bắc Bộ sẽ đón một đợt không khí lạnh bổ sung. Tuy nhiên do cường độ yếu và lệch đông nên không làm nhiệt độ giảm sâu, khiến trời nhiều mây hơn, có mưa rải rác, đi cùng là hiện tượng sương mù về đêm và sáng. Do đó khi tham gia lưu thông ngoài trời, quý vị nên hạn chế tốc độ, nhất là tại các
Những góc khuất, khúc cua gấp để đảm bảo an toàn. Nhiệt độ cao nhất ngày mai phổ biến ở dưới ngưỡng 25 độ, trời rét về đêm và sáng.
Đáng lưu ý là tình hình mưa kéo dài tại khu vực miền Trung do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với nhiễu động gió đông trên cao đến ngày 18 tháng 11.
Ở Trung Bộ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông. Vùng mưa rông tập trung chủ yếu tại khu vực Trung và Nam Trung Bộ.
Người dân cần đề phòng lũ lên trên các sông suối gây ngập úng vùng trũng thấp và nguy cơ sạt lở đất đá, lũ quét ở vùng đồi núi.
Đi tiếp về phía Nam trong đêm nay và ngày mai, ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục có mưa rào và dông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to với lượng mưa từ 20 40 mm, có nơi trên 60 mm trong vòng 24 giờ.
Nền nhiệt độ ở các khu vực phía Nam sẽ chưa có quá nhiều biến đổi, với nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên phổ biến từ 26 đến 29 độ và khu vực Nam Bộ là từ 28 đến 31 độ.
Chuyển sang những thông tin thời tiết trên biển.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa, thịnh hành gió Đông Bắc ở cường độ cấp 5, phía Đông gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Mưa rào và rông vài nơi, riêng phía Tây Nam và Nam vùng biển quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông rải rác, làm giảm tầm nhìn xa ở khu vực xuống 4 đến 10 km.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa, thịnh hành gió Đông Bắc đến Đông ở mức cấp 4, cấp 5.
Có mưa rào và rông. Trong cơn dông cần đề phòng lốc xoáy, gió giật mạnh, tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km.
Trong mưa, nền nhiệt trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa sẽ đều ở dưới ngưỡng 30 độ.
Đến với thời tiết của thủ đô Hà Nội, tại đây nhiều mây, đêm có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Ngày mai có mưa, mưa rào và có nơi có rông.
Gió đông bắc cấp 2, sáng và đêm trời lạnh, nhiệt độ từ 19 đến.